Tại cửa hàng sữa trên đường Tô Ngọc Vân, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, một người đàn ông đã dùng băng keo trói.
Rồi cầm dao khống chế ba người, trong đó có trẻ em. Vụ việc đang được công an vào cuộc điều tra.
Theo đó, người đàn ông khoảng 30 tuổi cầm dao và khống chế hai phụ nữ, một bé trai khoảng 10 tuổi.
Rồi cố thủ trong cửa hàng sữa. Phát hiện vụ việc, người dân đã cố gắng thuyết phục.
Đồng thời trình báo công an địa phương, chưa rõ nguyên nhân dẫn đến vụ việc.
Song hành động của người đàn ông trên khiến những người chứng kiến bức xúc.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, công an phường đã có mặt thuyết phục đưa người đàn ông trên.
Về trụ sở để làm việc, ba người bị giam lỏng được giải cứu an toàn.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin vụ việc.